Cuộc xung đột tại Ukraine đã khiến hơn 4 triệu người phải đi lánh nạn tại các quốc gia láng giềng.
Trong đó có Ba Lan. Với lượng người tị nạn đổ về đông, công tác hậu cần hỗ trợ cho họ là một.
Thách thức không nhỏ với các quốc gia bản địa. Ba Lan đã yêu cầu Liên minh châu Âu hỗ trợ 2,2.
Tỷ euro, tức là khoảng 2,4 tỷ đô la Mỹ, để trang trải chi phí ăn ở và chăm sóc cho những người tị nạn.
Ukraine và nhấn mạnh đây là vấn đề EU không nên trì hoãn.
Những người tị nạn đã được chính quyền Ba Lan hỗ trợ làm các thủ tục cần thiết để tiếp cận các.
Hệ thống chăm sóc sức khỏe và giáo dục của đất nước, cũng như có thể tìm kiếm việc làm. Hiện.
Ba Lan đã cung cấp số nhận dạng quốc gia cho gần 500.000 người tị nạn, 96% trong số đó là phụ nữ.
Và trẻ em. Theo số liệu của Liên Hợp Quốc, Ba Lan hiện đón nhận hơn 2,36 triệu người tị nạn.
Ukraine đến đất nước này. Bộ trưởng Chính sách Xã hội và Gia đình Ba Lan cho biết, tính đến hết.
Tháng 3, các công ty Ba Lan đã tuyển dụng hơn 21.000 người Ukraine sau khi Ba Lan mở cửa thị trường.
lao động cho người tị nạn theo quy định hiện hành công dân ukraine được phép bắt đầu làm
Công dân Ukraine được phép bắt đầu làm việc tại Ba Lan mà không cần giấy phép lao động.